Với mong muốn sẻ chia mang những yêu thương ấm áp về với những hộ nghèo, hộ gia đình chính sách.
Người già neo đơn, những trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn nhân dịp Tết Đinh Dậu 2013.
Hơn 50 sinh viên của Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với xã đoàn Vĩnh Trạch Đông.
Nơi có nhiều bà con Khmer của thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu tổ chức chương trình Xuân Tình Nguyện 2015.